Đang trên đường vận chuyển ma túy từ bên kia biên giới Việt Nam về bán kiếm lời.
Đối tượng người dân tộc Mông đã bị lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An chủ trì phối hợp với cơ quan chức năng phát hiện bắt giữ.
Khoảng 5 giờ sáng nay tại km số 298 quốc lộ 16 thuộc xã Tri Lễ, huyện Quế Phong, Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An.
Phối hợp cùng các cơ quan chức năng đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Thò Công Mình.
Trú tại huyện Quế Phong đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là khoảng 4 viên ma túy tổng hợp.
Ban đầu đối tượng khai nhận vào đêm ngày 25 tháng 6 đi bộ sang bên kia biên giới mua ma túy về Việt Nam bán kiếm lời.
Khi đến địa điểm trên thì bị phát hiện bắt giữ.
Công an xã Kỳ Xuân và công an huyện Kỳ Anh vừa phối hợp với lực lượng đồn biên phòng Kỳ Khang, bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh.
Bắt quả tang đối tượng có hành vi vận chuyển, tàng trữ, sử dụng chất nổ và vũ khí trái phép.
Vào lúc 5 giờ sáng nay, tại khu vực bờ biển xã.
Kỳ Xuân, huyện Kỳ Anh, lực lượng chức năng phát hiện và bắt quả tang đối tượng Trần Văn Toàn.
Đang có hành vi vận chuyển, tàng trữ, sử dụng chất nổ trái phép.
Kiểm tra tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 7 quả mìn tự gói trọng lượng 2,3 kg, 5 kíp nổ, 1 mét dây cháy chậm.
Khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ thêm 1 kg thuốc nổ, hai khẩu súng và 22 viên đạn thể thao.
Hiện vụ việc đang được điều tra xử lý.
Qua công tác tuần tra kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự, công an thành phố Huế, công an phường Trường An.
Đã kịp thời phát hiện và ngăn chặn hai nhóm thanh thiếu niên chuẩn bị hung khí nhằm giải quyết mâu thuẫn.
Khoảng giờ 30 phút ngày 24 tháng 6, Nguyễn Trần Gia Huy và một số đối tượng khác có độ tuổi.
Chuẩn bị dao kiếm, vỏ chai bia tìm nhóm của Dương Hưng để giải quyết mâu thuẫn.
Nhóm của Huy chạy xe mô tô mang theo hung khí đến đường Phan Bội Châu.
Thì bị lực lượng công an phát hiện, ngăn chặn và truy bắt.
Qua công tác truy xét, đến ngày 25 tháng 6, công an tp Huế làm rõ cả hai nhóm đối tượng trên.
Và đưa về làm việc tại trụ sở, đồng thời thu giữ nhiều hung khí.
Một đường dây vận chuyển cất giấu mua bán trái phép khí cười trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phát hiện, xử lý ba đối tượng có liên quan.
Các đối tượng có liên quan là Lê Châu Thông, Đoàn Nhật Phi và Nguyễn Hoàng Liêm.
trước đó vào lúc ba ngày công an tp huế đã đưa về làm việc tại trụ sở
trước đó vào lúc mười bốn h ba mươi phút ngày hai mươi hai tháng sáu công an tỉnh phối hợp với đội cảnh sát kinh tế công an tp huế
Phát hiện và bắt quả tang Liêm đang vận chuyển ba bình khí cười đi bán cho khách theo sự chỉ đạo của Phi.
Kiểm tra xe tải do Thông làm tài xế, phát hiện trên xe có 29 bình chứa khí cười.
Tiến hành kiểm tra kho hàng của Thông và Phi, lực lượng công an phát hiện và thu giữ thêm 97 bình khí cười.
Và hiện cơ quan công an đang tiếp tục xác minh.